Đoàn công tác của Bộ Y tế do Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Nguyễn Thanh Phong làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Bắc Ninh về vụ việc học sinh nhiễm sán lợn.
Nghi do thực phẩm bẩn tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi làm việc, Cục trưởng Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế Nguyễn Thanh Phong khẳng định.
Chưa có cơ sở khẳng định nguyên nhân các cháu dương tính với nhiễm sán do ăn thịt lợn.
Kể cả mẫu thịt lợn nghi có sán ngày 14 tháng 2 và ngày 20 tháng 2.
Nếu đã được nấu chín, nguy cơ lây nhiễm bệnh hầu như không có.
Kết quả xét nghiệm trong huyết tương dương tính nhiễm sán lợn, không thể khẳng định có ký sinh trùng.
Trong cơ thể hay không, bởi xét nghiệm máu chỉ là một trong những phương pháp góp phần chẩn đoán.
Trước thông tin công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư tài chính Hương Thành liên tục thay tên đổi chủ.
Và không lưu mẫu kết quả thức ăn tại trường mầm non Thanh Khương.
Cục trưởng Nguyễn Thanh Phong cho biết không lưu mẫu là hành động vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.